Công an thành phố Hải Phòng cho biết, Công an quận Đồ Sơn đã tạm giữ Hoàng Gia Tú để điều tra xử lý về hành vi dùng dao đâm trọng thương cảnh sát giao thông khi bị xử lý vi phạm.
Trước đó, chiều ngày 21 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông, công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng phát hiện xử lý Hoàng Gia Tú.
Sinh năm 1981, trú tại tổ dân phố Trung Dũng, phường Ngọc Xuyên, quận Đồ Sơn, về hành vi điều khiển xe máy chở quá số người quy định và không đội mũ bảo hiểm.
Hoàng Gia Tú không xuất trình được giấy tờ và bỏ đi, lực lượng công an đã tạm giữ phương tiện, đưa về trụ sở công an quận để giải quyết.
Cuối giờ chiều, khi tổ cảnh sát giao thông trở về đến cổng trụ sở công an quận, bất ngờ Tú xuất hiện và dùng dao chém cảnh sát giao thông Phạm Vũ Hiệp vào vùng gáy.
Hiện, Công an quận Đồ Sơn đã tạm giữ đối tượng Hoàng Gia Tú để hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.